Hôm nay đã diễn ra lễ khai mạc Diễn đàn Hợp tác Kinh doanh Nhật Bản Mekong.
Và khánh thành khu công nghiệp hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Tham dự diễn đàn có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Lãnh đạo cơ quan trung ương và thành phố Cần Thơ.
Tổng lãnh sự quán Nhật Bản tại thành phố Hồ Chí Minh và các doanh nghiệp Nhật Bản.
Nằm trong chuỗi sự kiện chào mừng 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Diễn đàn do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp cùng Cơ quan Xúc tiến Thương mại Nhật Bản.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và câu lạc bộ các trung tâm xúc tiến đầu tư và du lịch 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tổ chức.
Theo đó, các đại biểu tham dự diễn đàn tập trung vào các nội dung như giới thiệu xu hướng đầu tư Nhật Bản vào Việt Nam.
Cơ hội hợp tác đầu tư, thương mại và du lịch tại vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời, các doanh nghiệp Việt Nam và Nhật Bản đã đối thoại để hợp tác sản xuất lương thực, thực phẩm.
Hợp tác công nghệ, thúc đẩy hàng nông sản vùng đồng bằng sông Kiều Long sang Nhật Bản.
Đây cũng sẽ là cơ hội tốt để các doanh nghiệp Nhật Bản và Việt Nam trao đổi, giao lưu, tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Nhằm tiến tới thúc đẩy thương mại, xúc tiến đầu tư Nhật Bản và vùng đồng bằng sông Cửu Long trong thời gian tới.
Được biết, tính đến nay, vùng đồng bằng sông Cửu Long đã thu hút 169 dự án FDI của Nhật Bản.
Với tổng vốn đăng ký tương đương 2.213,8 triệu đô la Mỹ, chiếm 10,5% trong vốn FDI chung của toàn vùng.
Cũng tại Cần Thơ, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ khánh thành khu công nghiệp hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Với diện tích 30 hectare giai đoạn 1 nằm trong khu công nghiệp logistics Hưng Phú 1, cụm A.
Các ngành nghề được ưu tiên khuyến khích sản xuất kinh doanh như điện, điện tử, tin học, cơ khí, dược phẩm.
Có hai cảng quốc tế phục vụ cho hoạt động xuất nhập khẩu là cảng Cái Cui và Tân Cảng.
Đáp ứng được tàu có trọng tải 20 tấn.
Để thuận tiện cho các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư, Quỹ đầu tư phát triển thành phố Cần Thơ đã xây dựng trước mắt 30 căn hộ đạt tiêu chuẩn.
Nhằm đáp ứng điều kiện sinh hoạt cho các doanh nghiệp Nhật Bản sinh sống và làm việc tại thành phố Cần Thơ.